Mưa lũ trong những ngày vừa qua đã gây ra nhiều thiệt hại về người và tài sản của người dân.
Tại một số địa phương trên cả nước đã có 8 người thiệt mạng, 3 người bị thương.
Tại tỉnh Lào Cai, mưa lũ làm một người thiệt mạng, 104 ngôi nhà bị ảnh hưởng.
Gần 200 hecta lúa ngô hoa màu bị ngập, hư hại nhiều công trình thủy lợi, công trình cấp nước ở các địa phương.
Trên địa bàn tỉnh Yên Bái, mưa lũ gây sạt lở đất, làm hư hại nhiều nhà cửa của người dân.
Làm gãy và cuốn trôi 3 cột điện 35 kV khiến toàn huyện bị mất điện.
Mưa lớn cũng đã làm cho công trình nhà lưu trú huyện ủy Tu Mơ Rông của tỉnh Kon Tum bị sụt móng.
Gây sạt lở hư hỏng 76 vị trí trên các tuyến đường quốc lộ, tỉnh lộ, liên thôn, liên xã.
Tại Sơn La, một người ở xã Triềng Lao thiệt mạng do bị lũ cuốn trôi.
Hàng trăm nhà dân và hoa màu bị ảnh hưởng, ước tính thiệt hại là.